Chiều ngày 17 tháng 9 tại thành phố Hồ Chí Minh, cơn mưa lớn khiến việc lưu thông trên một số tuyến đường gặp nhiều khó khăn.
Đặc biệt tại khu vực hầm chui Mỹ Thủy, quận 2, tuyến đường huyết mạch ra vào cảng Cát Lái ngập nước sâu.
Khiến nhiều phương tiện lưu thông khó khăn, ùn tắc giao thông kéo dài.
Đoạn đường hầm chui Mỹ Thủy, quận 2 khoảng 200 mét bị ngập hơn nửa bánh xe, khiến hàng loạt phương tiện bị chết máy.
Nhiều xe không thể di chuyển, việc lưu thông qua hầm và trên tuyến đường huyết mạch ra vào cảng Cát Lái gặp nhiều khó khăn.
Đại diện khu quản lý giao thông đô thị số 2, Sở Giao thông Vận tải tp Hcm cho biết.
Nguyên nhân ngập nước là do máy bơm chống ngập không hoạt động.
Tình trạng này đã khiến mỗi khi có mưa lớn, người dân lại phải đối diện với tình trạng ngập nước và ùn tắc giao thông kéo dài.